Liên quan đến tình hình học tập của các cháu trường mầm non xã An Hiệp, huyện Tuy An của tỉnh Phú Yên.
Nơi các cô giáo đã dũng cảm quên mình cứu 13 học sinh thoát lũ dữ, được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi thư khen.
Hôm qua, cô Võ Thị Thu Sương, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Sau nhiều ngày nghỉ học, đến nay toàn bộ 35 em học sinh của trường đã trở lại học tập bình thường.
Sau đợt mưa lũ quét vừa qua, sách vở và các đồ dùng học tập sinh hoạt của trường bị hư hỏng hoàn toàn.
Đặc biệt là bàn ghế, nền nhà vẫn còn ẩm ướt.
Dự kiến sang tuần tới, trường mới ổn định hoạt động và cho các cháu ở bán trú trở lại.
Đến nay các tổ chức cá nhân đã hỗ trợ nhà trường 50 triệu đồng.
4 bộ máy vi tính và một số thiết bị đồ dùng vui chơi cho trẻ em.
Khó khăn nhất hiện nay là các cháu chưa có thiết bị chuyên dùng như sách vở học chữ cái.
Đồ dùng học tập, tranh hướng dẫn hoạt động tạo hình và tranh giúp bé làm quen với toán chữ cái.
Nên nhà trường đang cho các cháu học tạm bằng vở trắng.